Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, nhiều thủ tục hành chính về bảo vệ và phát triển rừng đã được bãi bỏ.
Điều này thì thể hiện quyết tâm của chính phủ nhằm đơn giản về thời gian giải quyết các thủ tục hành chính.
Cũng như tiến tới đưa trình tự thủ tục giao rừng, cho thuê rừng.
Chuyển đổi mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác, thu hồi rừng được thực hiện thống nhất hơn.
So với các quy định hiện hành, Nghị định 156/2018 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật lâm nghiệp đã được cụ thể hóa.
Các tiêu chí xác định rừng tự nhiên, rừng trồng theo ba tiêu chí về độ tán tre.
Diện tích liền vùng và chiều cao của cây rừng ứng với từng điều kiện lập địa cụ thể.
Tiêu chí cụ thể của từng loại rừng đặc dụng, rừng phòng hộ hay là rừng sản xuất.
Đồng thời, trên cơ sở thừa kế những quy định còn phù hợp của các văn bản hiện hành.
Về thành lập các khu rừng đặc dụng, rừng phòng hộ, bảo vệ rừng, khai thác rừng.
Nghị định cũng quy định mới một số nội dung như quy định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước.
Đối với rừng đặc dụng, rừng phòng hộ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Theo đó, chủ rừng cũng được cho thuê rừng làm du lịch, kinh doanh dịch vụ du lịch sinh thái.
Nghỉ dưỡng, giải trí theo giá thỏa thuận nhưng không thấp hơn 1% tổng doanh thu.
Thực hiện trong năm của bên thuê môi trường rừng trong phạm vi diện tích thuê môi trường rừng.
Thời gian thuê là 30 năm, định kỳ 5 năm đánh giá việc thực hiện hợp đồng.
Việc sản xuất lâm, nông ngư nghiệp kết hợp với rừng phòng hộ, rừng sản xuất được quy định tỷ lệ.
Diện tích đất chưa có rừng để sản xuất nông nghiệp, ngư nghiệp kết hợp phù hợp với thực tiễn.
Của từng loại rừng.
Cũng theo những quy định mới thì quy định về trình tự, thủ tục đóng mở cửa rừng tự nhiên.
Gồm nội dung cơ bản của đề án đóng hoặc mở cửa rừng tự nhiên, trình tự đóng hoặc mở cửa rừng.
Tự nhiên của Thủ tướng Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, công bố quyết định.
Đóng mở cửa rừng tự nhiên.
So với quy định về thủ tục hành chính hiện hành thuộc phạm vi điều chỉnh của Nghị định 156.
Thì nghị định đã bãi bỏ khoảng 44 thủ tục hành chính, trong đó 13 thủ tục hành chính.
Cấp trung ương, 22 thủ tục hành chính cấp tỉnh, 7 thủ tục hành chính cấp huyện và 2 thuộc cấp xã.